Dẫn đến tử vong tại quận Hoàng Mai, Hà Nội dường như đang trở thành tâm điểm của dư luận.
Và từ vụ việc này thì thêm một lần nữa, những băn khoăn lo lắng của người dân về tình trạng xe thô sơ.
Chở hàng cồng kềnh gây mất an toàn cho người tham gia giao thông lại được đề cập.
Để giải quyết thực trạng này thì vào sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã triển khai kế hoạch xử lý xe ba bánh, xe chở hàng cồng kềnh vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại đường Giải Phóng.
Cửa ngõ thủ đô, nơi có rất nhiều trường hợp vi phạm kiểu này.
Hàng chục cây sắt dài đến 5 mét nhưng chỉ được chở trên chiếc xe lam dài không quá 2 mét.
Sẽ thế nào nếu một ngày khi bạn đang dừng đèn đỏ và một chiếc xe như thế này mất kiểm soát lao tới?
Sẽ không khác gì hàng chục mũi giáo.
Đâm từ phía sau lưng bạn. Mình cũng biết là thế rồi nhưng mà vì cuộc sống thì thôi phải làm. Nói chung em chở nhẹ nên là cũng không việc gì.
Và đây là những thùng nhựa rất nhẹ và không thể đổ như mô tả của người tài xế này.
Trong 9 tháng đầu năm 2016, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Đã xử lý 3.357 trường hợp vi phạm như thế này.
Nổi cộm nhất vẫn là các trường hợp xe máy, xích lô và xe ba bánh với 2.692 trường hợp.
Đợt này chúng tôi sẽ tổ chức tiến hành cao điểm và xử lý dứt điểm, cương quyết dứt điểm.
Các trường hợp xe.
Ba bánh giả danh thương binh, xe tự chế, xe máy kéo theo xe chở hàng cồng kềnh.
Và cái này không những là vi phạm về trật tự an toàn giao thông, gây cản trở.
Ùn tắc giao thông dẫn đến tai nạn giao thông, có nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Và cũng là phản cảm, gây hình ảnh không đẹp cho thủ đô.
Đợt cao điểm xử lý xe vi phạm lần này sẽ được tiến hành thường xuyên, liên tục.
Với các biện pháp công khai và mật phục, báo về các chốt để xử lý vi phạm.
Kiên quyết xử lý triệt đề tình trạng này, đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Giảm tải tình trạng ùn tắc và ổn định lại tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn thủ đô.